Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vào khoảng 2 giờ 10 phút sáng ngày hôm nay.
Xe chở khách 16 chỗ đã đâm vào đuôi xe tải semi remote chết máy đang đỗ cùng chiều, sau đó va chạm tiếp với xe container đi theo chiều ngược lại làm 5 người tử vong và 10 người bị thương.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 31 tháng 10, xe ô tô chở khách ở tỉnh Quảng Ninh đi lễ về đến km 70 830 quốc lộ 1A là đoạn đường dốc cua.
Do trời tối không có đèn đường, không kịp quan sát nên đã đâm vào phần đuôi bên trái của xe ô tô đầu kéo bị hỏng đang dừng đỗ trên phần đường dành cho xe cơ giới hướng Lạng Sơn, Hà Nội.
Sau đó, xe ô tô chở khách bị văng sang bên trái theo hướng đi. Cùng lúc đó, xe ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc đi đến.
do trời tối không có đèn đường không kịp quan sát nên đã đâm vào phần đường dốc cua
Cơ bản ổn định sức khỏe. Qua nhận được thông tin hỗ trợ từ đội giao thông Tùng Diễn thì tổ trực chúng tôi đã tiếp nhận tất cả có 7 trường hợp vào bệnh viện Chi Lăng, trong đó một trường hợp nặng tử vong. Thế còn các trường hợp còn lại hiện tại có 3 trường hợp đã tai nạn đã xử trí, hiện tại nằm tại khoa đã xử trí ổn định. Thế còn bây giờ còn 3 trường hợp khác nhẹ thì chúng tôi đã cho chụp chiếu và không có.
Ngay sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã test nhanh, cả ba lái xe đều không có nồng độ cồn, không sử dụng chất ma túy.
Cục Đường bộ cho biết, tại thời điểm xảy ra tai nạn, xe 16 chỗ không có dữ liệu thiết bị giám sát hành trình.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn để xử lý nghiêm theo quy định, đồng thời hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Phạm Minh Chính có công điện về việc khắc phục hậu quả.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng tập trung tối đa y bác sĩ, thuốc men, thiết bị, vật tư y tế để cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ kịp thời động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Bộ trưởng Bộ Công an chỉ đạo khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, kiểm tra, rà soát tình hình xử phạt vi phạm về tốc độ đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách thông qua dữ liệu thiết bị giám sát hành trình.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra việc quản lý, vận hành hệ thống thiết bị giám sát hành trình đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách trên toàn quốc.
Mưa lớn kéo dài liên tục trong nhiều ngày cùng với việc các hồ chứa, nhà máy thủy điện xả lũ đã khiến cho nhiều xã trên địa bàn các huyện Hương Khê, Vũ Quang và Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh bị ngập lụt, nhiều tuyến đường giao thông trọng yếu bị cô lập.
Và đến nay Hà Tĩnh đã có 3 người chết và mất tích do mưa lũ.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai công tác ứng phó mưa lũ tại một số địa bàn trọng điểm.
Tại xã Điển Mỹ, huyện Hương Khê, hiện tại bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ.
Toàn xã có 1.476 hộ, trong đó có 151 hộ bị ngập sâu, 12 hộ bị sạt lở, một hộ sạt lở nặng.
Giáo dân trong xã chiếm 40%.
Những ngày qua, Công an xã Điền Mỹ đã phối hợp với các lực lượng triển khai các phương án ứng phó mưa lũ, giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ xảy ra.
Do ảnh hưởng của mưa lũ, tại trụ sở công an xã Điền Mỹ, hiện tại mực nước vẫn ở mức cao, ngập tầng 1, ảnh hưởng đến công tác và sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp chỉ đạo và động viên tặng quà lực lượng công an xã Điền Mỹ ứng phó mưa lũ.
Giám đốc công an tỉnh yêu cầu lực lượng công an xã khắc phục khó khăn, theo dõi tình hình, triển khai phương án, bố trí lực lượng với phương châm 4 tại chỗ.
Trong bất kỳ tình huống nào cũng phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an, chủ động bố trí lực lượng tham gia phòng chống mưa lũ.
Giúp đỡ nhân dân, triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, không để các đối tượng lợi dụng mưa lũ trộm cắp tài sản, đảm bảo an toàn trong mùa mưa lũ.
Thưa quý vị, với vụ việc của nhà xe Thành Bưởi, tinh thần là xử lý nghiêm túc các sai phạm, không có vùng cấm, không có lợi ích nhóm hay khuất tất.
Đây là khẳng định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi tại phiên họp kinh tế xã hội tháng 10 do Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào chiều ngày 30 tháng 10.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, đối với vụ việc nhà xe Thành Bưởi, thành phố đã kiểm tra và xử lý. Tinh thần của thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo thành phố là xử lý nghiêm túc các sai phạm, không có vùng cấm, không có khuất tất hay lợi ích nhóm.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thanh tra sở đề xuất tước giấy phép kinh doanh tối đa 3 tháng, xử phạt 90 triệu đồng đối với công ty Thành Bưởi do vi phạm 8 hành vi.
Trong đó, có hai hành vi áp dụng hình thức xử phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải từ 1 đến 3 tháng do vi phạm quy định để xảy ra tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hình thức xử phạt tiền và xử phạt bổ sung sẽ có hiệu lực kể từ ngày quyết định xử phạt vi phạm hành chính có hiệu lực thi hành, sau 5 ngày làm việc kể từ ngày lập biên bản vi phạm hành chính.
Chiều ngày 30 tháng 10, nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh chìm trong biển nước do triều cường dâng cao, hàng loạt xe cộ chết máy, người dân chật vật về nhà vào giờ tan tầm.
Khu vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất là khu vực quận 7, trong đó phía dưới chân cầu Tân Thuận thuộc đường Trần Xuân Soạn, quận 7, nước từ kênh Tẻ tràn vào gây ngập sâu.
Khoảng từ 0,3 đến 0,4 mét. Tương tự, tại một số hẻm đường Huỳnh Tấn Phát, triều cường dâng khá cao, đỉnh triều rơi vào giờ tan tầm, gây ùn ứ giao thông.
Còn tại trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, triều cường làm ngập nhiều tuyến đường thuộc phường Nguyễn Thái Bình gây ùn tắc giao thông.
Theo báo cáo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, mực nước tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn vượt mức báo động 3, đạt 1,65 m lúc 18 giờ, trạm Nhà Bè đạt 1,7 m lúc 17 giờ.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an huyện Bắc Tân Uyên, Bình Dương đã nhanh chóng điều tra, xác minh làm rõ hai vụ cướp tài sản mà các đối tượng nhắm đến là các tài xế xe xảy ra trên địa bàn.
Đây là đối tượng Đoàn Công Minh, sinh năm 2003, ngụ xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Minh bị công an huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra hành vi cướp tài sản.
khoảng hai mươi ba giờ ngày mười năm tháng mười minh đến khu vực ngã tư bình phước phường hiệp bình phước thành phố thủ dương
Minh đến khu vực ngã tư Bình Phước, phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, đề nghị ông T, ngụ tỉnh Đồng Nai, làm nghề xe ôm chở về xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên với giá 250.000 đồng.
Khi đến đoạn đường cây cao su vắng người qua lại, Minh yêu cầu dừng xe để đi vệ sinh, rồi bất ngờ dùng nón bảo hiểm tấn công ông Tê và cướp đi chiếc xe mô tô trị giá khoảng 26 triệu đồng.

Tài xế xe taxi đã kịp thời tri hô cướp nên Sang không thực hiện được hành vi và cầm dao bỏ chạy khỏi hiện trường.
Khi mà nhận được tin báo thì trực ban công an thị trấn Tân Bình đã triển khai quân đến hiện trường và đồng thời là báo cho trực ban công an huyện và đội hình sự công an huyện.
Khoảng 30 phút sau thì đội hình sự đã lên cùng với công an thị trấn Tân Bình phối hợp với lực lượng bảo vệ của khu công nghiệp Tân Bình là truy quét đối tượng đến khoảng 3 giờ 30 phút sáng.
Thì phát hiện đối tượng và.
Tạm giữ đưa về trụ sở. Thì qua làm việc nhanh thì đối tượng thừa nhận hành vi là dùng dao cướp, ý định là cướp xe taxi.
Làm việc tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Khi mà thực hiện những cái cuốc xe này và đặc biệt là về ban đêm thì phải thật sự là chú ý cảnh giác, đặc biệt là các đối tượng ngồi phía sau mà có hành vi là không ngồi cùng phía bên phải.
Mà lại cứ ngồi cùng phía sau.
Trực tiếp sau lưng mình thì rất là nguy hiểm, nên là đặc biệt là các tài xế là phải cảnh giác.
Hôm nay tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử vụ án xảy ra tại Sở Khoa học và Công nghệ tp Hồ Chí Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Minh Tân, cựu giám đốc sở từ 4 đến 6 năm tù.
Phan Thu Nga, cựu trưởng phòng quản lý khoa học, 3 năm tù, cho hưởng án treo.
Vũ Thủy Linh, cựu trưởng phòng kế hoạch tài chính 3 đến 5 năm tù.
Khuất Duy Vĩnh Long, cựu trưởng phòng quản lý công nghệ từ 10 đến 12 năm tù.
Nguyễn Quốc Thái, cựu Phó trưởng phòng quản lý công nghệ, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Và Chu Bá Long, cựu cán bộ phòng quản lý công nghệ 2 năm tù cho hưởng án treo.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo Viện Kiểm sát, qua hồ sơ chứng cứ và diễn biến phiên tòa.
Viện kiểm sát xác định ông Tân cùng với các thuộc cấp đã duyệt và cấp tín dụng cho công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng.
Do ông Nguyễn Trọng Vũ, Việt Kiều Mỹ làm giám đốc, vay tiền khi không đủ điều kiện, gây thiệt hại tài sản nhà nước 22,6 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau khi nhận giải ngân đã không hoàn thành dự án.
Ông Nguyễn Trọng Vũ bỏ trốn, không trả lại các khoản tiền, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Trong vụ án này, ông Tân là chủ mưu, phạm tội với lỗi cố ý không thực hiện đúng các quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước, hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Riêng ông Nguyễn Quốc Thái được xác định bệnh nặng, không thể tham gia phiên tòa nên tòa đồng ý với đơn xét xử vắng mặt.
Với ông Khuất Duy Vĩnh Long, Viện Kiểm sát cho rằng trong quá trình Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh giải quyết vụ án, ông Long đã bỏ trốn.
Viện Kiểm sát cho rằng ông Long có thái độ ngoan cố, không chấp hành quy định pháp luật nên cần phải xử lý nghiêm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với các lực lượng vừa tiến hành kiểm tra thực tế tại một kho hàng đông lạnh ở khu vực tổ 15 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong kho hàng đông lạnh có các mặt hàng gồm các loại thực phẩm, thịt, cá, gà.
Nguyên con, thịt trâu, chân gà, nem chua, xúc xích, tất cả đều là đồ đông lạnh, trong đó một số mặt hàng thực phẩm đã hết thời hạn sử dụng, biến màu ôi thiêu, bốc mùi hôi, có trọng lượng gần 1,5 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng đông lạnh nói trên là ông Phạm Đức Của, trú tại phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, đã không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà nhu cầu hàng hóa phục vụ cho sản xuất tiêu dùng tăng cao, kéo theo đó là nhiều loại hàng hóa, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc trà trộn vào thị trường với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Và đây là thời gian mà người tiêu dùng cần phải nâng cao cảnh giác trong mua sắm.